Thông tin Tổng cục Hải quan chặn đứng 1.800.000 tấn nhôm có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Trị giá khoảng 4 tỷ 200 triệu đô la Mỹ nhập về Việt Nam để giả mạo xuất xứ nhằm xuất khẩu sang Mỹ.
Và các nước đang thu hút sự quan tâm của người dân. Điều này cho thấy có kẽ hở trong chính sách xuất nhập khẩu hiện nay.
Núi nhôm trên là của công ty trách nhiệm hữu hạn Nhôm Toàn cầu Việt Nam, nằm tại đây đã 3 năm.
Đây là 1,8 triệu tấn nhôm nằm tại kho, còn 200.000 tấn nữa đã được công ty gửi giải rác tại nhiều kho khác.
Dù hàng đang tồn kho nhưng công ty này vẫn tiếp tục làm thủ tục xin nhập khẩu tiếp.
Công ty nhôm này có công suất gia công 200.000 một năm và để gia công hết số nhôm này thì phải mất tới 10 năm.
Nhận thấy có dấu hiệu nghi vấn nên cơ quan hải quan đã vào cuộc.
Do cái chênh lệch thuế suất, nếu nhôm của Việt Nam xuất khẩu vào thị trường Mỹ, tôi nhớ không nhầm.

Nếu nhôm của Trung Quốc xuất khẩu vào Mỹ thì
Do vậy là các doanh nghiệp ở khu vực ở Vũng Tàu thì nhập khẩu thời điểm đó là 2000.
Lúc đó thì chúng tôi chủ trì cùng với Bộ Công an và Bộ Công Thương và các ngành thì phòng thương mại nữa kiểm tra, xác định, ngăn chặn.
Thì bây giờ toàn bộ cái số nhôm đấy.
Cũng chưa xuất được.
Theo lãnh đạo ngành hải quan, thủ đoạn gian lận xuất xứ của doanh nghiệp này đã nhập nhôm thành phẩm là nhôm thỏi từ Trung Quốc.
Sau đó cho vào lò nấu lại thành nhông thanh.
Tuy nhiên, theo quy định hưởng ưu đãi thuế quan xuất khẩu từ Việt Nam sang Mỹ.
Đây không phải là hàng gia công thô nên không đủ hàm lượng xuất xứ Việt Nam để hưởng ưu đãi nhập khẩu Mỹ.
Cơ quan hải quan cũng xác định rằng có nguy cơ rất cao về gian lận và xuất xứ và lẩn tránh thuế của các quốc gia nhập khẩu khác.
Do vậy, cơ quan hải quan và các cái bộ ngành liên quan thì cũng đang tăng cường kiểm tra.
Mặt hàng này thì cơ quan hải quan giám sát từ khi nhập khẩu, trong suốt quá trình lưu giữ, trong hoạt động sản xuất và đến khi xuất khẩu.
Để tránh ảnh hưởng đến uy tín cũng như là lợi dụng Việt Nam làm điểm trung chuyển và thực hiện một số hoạt động gia công đơn giản.
Không đáp ứng được xuất xứ.
thì cái này công an hải quan đang phương tất chặt chẽ và giám sát thường xuyên
Và hàng tuần thì đều có cái theo dõi cái lượng nguyên liệu nhập xuất tồn.
Thực tế cho thấy, nếu tình trạng gian lận xuất xứ thương mại như trên không được phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Sẽ gây ra hệ lụy, đó là ngành luyện kim của Việt Nam không lớn lên được.
Sản phẩm nhôm thép bị Mỹ càng siết chặt và áp thuế cao.
Ảnh hưởng trực tiếp đến doanh nghiệp làm ăn chân chính và nền kinh tế của đất nước.